Tại buổi làm việc, đại diện Ban Cán sự Đảng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
9 tháng qua, Bộ đã ban hành nhiều văn bản chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Yêu cầu các cơ quan của bộ xác định vị trí việc làm có nguy cơ tham nhũng.
Để từ đó xây dựng kế hoạch chi tiết cụ thể về phòng chống tham nhũng đối với từng vị trí.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, Bộ đã tiến hành 596 cuộc thanh tra, ban hành gần 4.000 kiến nghị.
một trăm ba mươi tám quyết định xử phạt vi phạm hành chính
Với tổng số tiền là hơn 11 tỷ đồng.
Sáng nay, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức kỳ họp thứ 12, kỳ họp không thường kỳ.
Với đa số đại biểu tán thành, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua các nghị quyết.
Về giá các loại đất trên địa bàn thành phố áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Việc sáp nhập, đặt tên và đổi tên thôn, tổ dân phố trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2019.
Về giá các loại đất trên địa bàn thành phố từ năm 2020, đối với đất nông nghiệp giữ nguyên như năm 2019.
Đối với đất phi nông nghiệp, giá đất ở trên địa bàn các quận điều chỉnh tăng bình quân 15%.
Đất thương mại dịch vụ bằng 62,65% giá đất sau khi điều chỉnh.
Cụ thể, giá đất ở tối đa thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm có giá cao nhất là 187,9 triệu đồng.
Giá thấp nhất thuộc quận Hà Đông là 4,55 triệu đồng.
Giá đất ở đô thị tại các phường của thị xã Sơn Tây tối đa là 19,2 triệu đồng.
Còn giá đất tại thị trấn thuộc các huyện tối đa là 25,3 triệu đồng.
Các huyện thị xã giá đất ở và giá đất thương mại dịch vụ tăng 10 đến 15.
Giá đất sản xuất kinh doanh phi nông nghiệp không phải là đất thương mại dịch vụ giữ nguyên.
Về việc sáp nhập đặt tên và đổi tên thôn, tổ dân phố, Hà Nội hiện có khoảng 8.000 thôn.
Sau sáp nhập, Hà Nội còn hơn 5.100 thôn tổ dân phố, giảm hơn 2.800 thôn tổ dân phố.
Sau sáp nhập, hầu hết các thôn tổ dân phố đều có quy mô đủ dân số theo quy định.
Hiện nhiều nơi có quy mô trên 1.000 hộ dân.
Theo quy định, mỗi thôn sẽ có một trưởng thôn, mỗi tổ dân phố sẽ có một tổ trưởng tổ dân phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã có văn bản báo cáo đề nghị Bộ Nội vụ.
Bố trí phó trưởng thôn, phó trưởng tổ dân phố tại tất cả các thôn, tổ dân phố trên địa bàn.
Bên cạnh đó, đối với thôn tổ dân phố có từ 350 hộ gia đình trở lên thì bổ sung thêm một cấp phó.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa có chỉ thị số 20 yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Thực hiện nghiêm kỷ luật, kỷ cương hành chính của cán bộ công chức, viên chức và người lao động.
Dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu cán bộ công chức, viên chức và người lao động nâng cao tinh thần, ý thức trách nhiệm.
Tuân thủ nghiêm các quy định về đạo đức công vụ, kỷ luật kỷ cương hành chính.
Tuyệt đối không sử dụng rượu bia, đồ.
Uống có cồn trong những ngày làm việc, không tham gia đánh bạc, cổ vũ đánh bạc dưới mọi hình thức.
Nghiêm cấm việc biếu tặng quà Tết cho lãnh đạo cấp trên, đặc biệt sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Các cơ quan đơn vị khẩn trương tập trung tiếp tục triển khai công việc.
Không sử dụng giờ làm việc để làm việc riêng, đi lễ hội.
Nghiêm cấm sử dụng ô tô công, ngân sách, tài sản công phục vụ các hoạt động mang tính chất cá nhân.
Người đứng đầu các cơ quan đơn vị sẽ phải chịu trách nhiệm nếu để cấp dưới.
Cơ quan đơn vị do mình quản lý phụ trách xảy ra vi phạm.
Thưa quý vị, sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo công tác ứng phó với cơn bão số 8.
Đây là cơn bão có hoàn lưu ảnh hưởng nhỏ, tốc độ di chuyển chậm, khu vực nguy hiểm khoảng 70 km tính từ tâm bão.
Để chủ động ứng phó với ảnh hưởng từ bão, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh.
Nhanh chóng thông báo đến các tàu vẫn đang nằm trên đường đi của bão, nhanh chóng tìm nơi an toàn.
Để tránh trú. Bộ Ngoại giao chủ động có công hàm gửi các nước vùng lãnh thổ trong khu vực tạo điều kiện.
Cho tàu thuyền của ngư dân vào tránh trú bão để đảm bảo an toàn, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu. Đặc biệt thông tin đến người dân không được chủ quan khi bão giảm.
Bởi gió mùa đông bắc có thể ảnh hưởng đến cơn bão và gây mưa lớn tại một số khu vực đất liền và trên biển của nước ta.
Thưa quý vị, theo nhận định của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 2 năm 2020.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu sẽ xuất hiện 3 đợt triều cường vào các ngày rằm và 30 hàng tháng âm lịch.
Các đợt triều cường cuối năm kết hợp với gió mùa đông bắc mạnh có thể sẽ làm tăng thêm mức độ ngập.
Tác động xâm nhập mặn sâu vào vùng nội địa, làm ảnh hưởng đến sản xuất, đời sống của người dân.
Và nguy hiểm đối với các công trình ven sông, ven biển. Cơ quan.
Thường trực phòng chống thiên tai tỉnh Bạc Liêu đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố và các sở ban ngành liên quan.
Tiến hành kiểm tra, gia cố bờ bao hạ lưu các cống dọc theo quốc lộ 1A trên địa bàn tỉnh.
Bảo đảm ngăn mặn cho diện tích lúa thu đông, đông xuân, vận động nhân dân gia cố bờ bao ao, đầm, ruộng muối, bảo vệ sản xuất.
Thưa quý vị, vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 26 tháng 12, tại xóm Lương Bình 2, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đã xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng khiến cho 5 người thiệt mạng và một người bị thương nặng.
Nghi phạm gây án là đối tượng Hoàng Văn Chín, sinh năm 1976, trú tại xóm Lương Bình 2, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Chín đã dùng dao chém tử vong 5 người và làm một người bị thương nặng.
Danh tính của 5 người tử vong gồm vợ Chín là Ma Thị Hường sinh năm 1976, anh Lường Văn Bánh sinh năm 1974 là anh rể của Chín.
Anh Hoàng Văn Luận sinh năm 1975, chị Trần Thị Hường sinh năm 1984.
Anh Hoàng Văn Nam sinh năm 1994, cùng chú xóm Lương Bình 2.
Riêng anh Lường Văn Hoàng sinh năm 1966 bị thương nặng và đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Đối tượng đã bỏ trốn sau khi gây án.
Ngay sau khi xảy ra vụ án, Công an tỉnh Thái Nguyên đã huy động nhiều lực lượng để truy bắt hung thủ.
Đến 10 giờ sáng, đối tượng đã bị bắt.
Hiện vụ án đang được Công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong 3 ngày từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 12 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới phối hợp với Chi cục Kiểm lâm vùng 4.
Tổ chức tập huấn tăng cường kiểm soát buôn bán ngà voi và các loài hoang dã cho các tỉnh có đường biên giới ở Tây Nguyên.
Tham dự tập huấn, các kiểm lâm, công an, cảnh sát môi trường, hải quan đến từ các tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai, Đắk Nông, Kon Tum, Bình Phước.
Được phổ biến một số nội dung như buôn bán bất hợp pháp các loài hoang dã trên thế giới, khu vực Việt Nam và Đắk Lắk.
Thủ đoạn buôn lậu, giấu hàng và tham nhũng, nhận dạng ngà voi, sừng tê giác, sừng hổ, vẩy tê tê và giới thiệu các tài liệu nhận dạng.
Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật, thực vật và hoang dã nguy cấp và thực thi công ước ở Việt Nam.
Nhận dạng các loài trong công ước và các loài được pháp luật bảo vệ thường xuyên bị buôn bán.
Tại chương trình tập huấn, các đại biểu còn thảo luận về buôn bán động vật hoang dã và thách thức trong thực thi pháp luật tại các tỉnh.
Chia sẻ kinh nghiệm trong đánh án, khởi tố hình sự, xử lý tang vật, đi thực địa hiện trường và xử lý các vụ vi phạm.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều cây rừng tự nhiên đường kính lớn hàng chục năm tuổi ở khu vực đồi 90 có diện tích 3,7 ha.
Thuộc ấp 1, xã Phú Lý, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, do khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai quản lý đã bị chặt phá.
Điều đáng nói là người có chủ trương thực hiện lại chính là khu bảo tồn, với lý do dọn cây bụi, dây leo để thực hiện.
Trồng thí nghiệm cây dược liệu. Cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai đang vào cuộc điều tra, làm rõ dấu hiệu lợi dụng thực hiện dự án để phá rừng.
Nhiều gốc cây gỗ tự nhiên hàng chục năm vừa bị chặt, có cây đốn hạ chưa kịp mang ra khỏi khu vực, nhiều khúc gỗ còn để ngổn ngang dưới các tán cây như thế này.
Chính quyền địa phương cho biết sau khi phát hiện biểu hiện bất thường có dấu hiệu phá rừng, đã phối hợp với lực lượng kiểm lâm ngăn chặn.
Sau khi vào cuộc, Chi cục Kiểm lâm Đồng Nai đã phối hợp với cơ quan chức năng kiểm thực tế và xác định diện tích có cây rừng tự nhiên khu vực trên là 3,72 ha.
Trong đó, diện tích cây rừng tự nhiên bị tác động do chặt hạ cây là 9.800 m2, với hàng chục cây gỗ lâu năm có đường kính lớn đã bị đốn hạ.
Chúng tôi đã tạm giữ khoảng hơn 400 lóng và đo tính ra được khoảng hơn 12 mét khối.
Khai nhiệm vụ năm 2020. Năm 2019, toàn lực lượng cảnh sát biển đã chủ động, quyết liệt triển khai toàn diện, có hiệu quả nhiệm vụ trên các mặt công tác, trong đó đã tập trung chỉ đạo làm tốt công tác nắm, xử lý kịp thời, linh hoạt, đúng chủ trương, chính sách, pháp luật Việt Nam và quốc tế, các tình huống trên biển, bảo đảm tốt công tác trực sẵn sàng chiến đấu, triển khai quyết liệt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật trên biển, tích cực thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn.
Trong năm đã xử lý 3.501 tàu nước ngoài vi phạm vùng biển Việt Nam, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn, xử lý 488 vụ, 800 đối tượng có hành vi phạm tội, vi phạm pháp luật trên biển, thu giữ nhiều tang vật, hàng hóa, đã xử phạt vi phạm hành chính gần 200 tỷ đồng.
Năm 2020, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển sẽ tiếp tục thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp để xây dựng Cảnh sát biển Việt Nam ngày càng chính quy, hiện đại, trong sạch, vững mạnh và hoàn thành.
Nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, nhằm không ngừng nâng cao đời sống tinh thần cho người dân, góp phần thay đổi cuộc sống ở những vùng nông thôn, những bản làng còn gặp nhiều khó khăn, góp phần giảm thiểu tệ nạn xã hội, giúp cho người dân đi lại thuận lợi, an toàn, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã xây dựng chương trình Ánh sáng đường biên.
Trong 2 năm 2018 và 2019, thực hiện chương trình Ánh sáng đường biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã xây dựng được 7 công trình với chiều dài 14 km đường biên được thắp sáng.
Tổng kinh phí xây dựng hơn 700 triệu đồng và gần 500 ngày công, nguồn quỹ được cán bộ chiến sĩ trong lực lượng bộ đội biên phòng đóng góp.
Đây là chương trình mang đậm nghĩa tình quân dân, thể hiện sự gắn bó mật thiết giữa người lính biên phòng với người dân ở khu vực biên giới và các vùng nông thôn ven biển tỉnh Quảng Trị.
Công trình ánh sáng đường biên đưa vào sử dụng đã góp phần xây dựng bộ mặt nông thôn mới khang trang sạch đẹp, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, giúp người dân đi lại sinh hoạt thuận tiện hơn.
Nên hay không nên di rời, bố trí tái định cư, thì hàng chục hộ dân sống trong bán kính 300 m từ mỏ đá xi măng Đồng Lâm, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền đã ồ ạt xây mới, cơi nới nhà cửa, tường rào.
Động thái này được chính quyền địa phương ví như một cuộc chạy đua để chờ đền bù khi nhà nước tiến hành giải tỏa, thu hồi đất.
Những ngôi nhà vừa xây xong chỉ để đóng cửa bỏ không.
Không chỉ xây nhà, nhiều hộ dân còn xây tường, cơi nới mái che bên phải, bên trái, phía sau.
Phía trước, thậm chí còn làm mái che cho cả sân phơi lúa.
Người dân ở đây giải thích việc xây cất này nhằm giải quyết nhu cầu sử dụng của hộ gia đình.
Nhưng theo chính quyền địa phương thì chuyện không đơn giản như vậy.
Nghe thông tin là sẽ di dời trong nhà cửa trong phạm vi 300 mét quanh đê bao, thì có một số hộ dân là có xây cất một số công trình bên cạnh nhà ở chính của họ. Thì cái này xã cũng tích cực tuyên truyền vận động là vì việc chủ trương mà di dời các hộ dân này thì chưa được cấp trên quyết định, cho nên việc di dời hay không là còn phụ thuộc cấp trên và có tính toán trong thời gian dài, có tiến độ.
Đề nghị các hộ dân là không xây cất công trình sau này tránh lãng phí khi mà có chủ trương di dời.
Sở dĩ có tình trạng trên là do nhiều năm qua người dân sống trong vùng ảnh hưởng của hoạt động khai thác mỏ đá của công ty xi măng Đồng Lâm.
Mỗi lần đơn vị khai thác nổ mìn, nhà cửa của người dân bị rung lắc dẫn đến nứt nẻ.
Đất đá bay vào ruộng lúa, do mỏ khai thác âm so với mặt đất nên lượng nước ngầm, nước mặt bị hút hết xuống mỏ, gây ra tình trạng khan hiếm nguồn nước tưới.
Trước thực trạng đó, tỉnh Thừa Thiên Huế, huyện Phong Điền, người dân và nhà máy xi măng đã họp bàn, đưa ra nhiều phương án xử lý.
Trong đó có nguyện vọng được di rời ra khỏi vùng ảnh hưởng của người dân địa phương.
Những phương án đề xuất của người dân địa phương, chính quyền cấp xã, cấp huyện đã được trình lên Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đến nay đã gần nửa năm.
Và từ đó đến nay, Sở Tài nguyên và Môi trường vẫn trong quá trình thẩm định.
Việc đi hay không đi đến nay vẫn chưa có câu trả lời cuối cùng.
Và cứ mỗi ngày chờ đợi, chính quyền cấp xã, cấp huyện lại thêm một ngày lung túng.
Vì không có căn cứ để buộc người dân dừng việc xây dựng.
Và nếu phải di rời, những công trình xây vội này sẽ làm thêm gánh nặng giải tỏa cho doanh nghiệp nhà nước và thậm chí là của chính người dân.
Tại Hải Dương, nhiều ngày qua thời tiết thất thường, có sự chênh lệch nhiệt độ lớn, độ ẩm cao khiến cho số lượng trẻ mắc các bệnh về đường hô hấp tăng cao.
Đặc biệt là số bệnh nhi mắc cúm A tăng đột biến.
Tại Bệnh viện Nhi Hải Dương, trung bình mỗi ngày đón tiếp khoảng 400 bệnh nhi đến khám.
Một phần tư số đó là khám các bệnh về đường hô hấp.
Việt Nam đến ngày 31 tháng 12 năm 2022. Trong đó, thời hạn tạm trú tại Việt Nam của công dân các nước này không quá 15 ngày kể từ ngày nhập cảnh, không phân biệt loại hộ chiếu, mục đích nhập cảnh trên cơ sở đáp ứng đầy đủ các điều kiện theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Theo nhận định của Hội đồng Tư vấn Du lịch, nếu tiếp tục gia hạn miễn thị thực cho công dân 8 nước gồm Liên bang Nga, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đan Mạch, Na Uy, Thụy Điển, Phần Lan, Belarus, thì du lịch Việt Nam có thể sẽ thu hút hơn 1 triệu lượt khách quốc tế một năm.
Việc này sẽ mang đến động lực đáng kể để khách du lịch các nước này chọn Việt Nam làm điểm đến.
Tối ngày 25 tháng 12 tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức đón vị khách quốc tế thứ 4,6 triệu đến tham quan Hội An.
Đây là sự kiện nhằm đánh dấu những thành công trong chiến lược phát triển du lịch của tỉnh, đồng thời mở đầu cho chuỗi sự kiện văn hóa du lịch của tỉnh trong năm 2020.
Qua đó góp phần quảng bá, giới thiệu về hình ảnh, con người và đất nước Việt Nam nói chung và tỉnh Quảng Nam nói riêng đến với đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Vị khách thứ 4,6 triệu đến từ Vương quốc Anh.
Năm 2019 có ý nghĩa đặc biệt với du lịch Quảng Nam khi diễn ra nhiều sự kiện quan trọng như kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An, khu đền tháp Mỹ Sơn được UNESCO công nhận di sản văn hóa thế giới, 10 năm Cù Lao Chàm trở thành khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Cũng trong năm 2019, ngành du lịch tỉnh Quảng Nam đạt được nhiều kết quả với nhiều giải thưởng quốc tế quan trọng, trong đó thương hiệu du lịch Hội An được nhiều tạp chí uy tín trên thế giới vinh danh.
Hay thành phố văn hóa hàng đầu châu Á. Năm nay, Quảng Nam đón khoảng hơn 7,6 triệu lượt khách, tăng 17,9%, trong đó khách quốc tế tăng 21%. Quảng Nam có 10 thị trường khách quốc tế quan trọng gồm Hàn Quốc, Úc, Anh, Pháp, Trung Quốc, Mỹ, Đức, Nhật Bản, Malaysia, Đài Loan. Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa phê duyệt kết quả đánh giá xếp hạng chương trình mỗi xã một sản phẩm, gọi tắt là OCOP, trên địa bàn trong năm 2019. Có 13 sản phẩm được xếp hạng công nhận sản phẩm đạt từ 3 sao trở lên. Năm
Năm sản phẩm được công nhận sản phẩm đạt 4 sao gồm dưa lưới Taki, dưa chuột Baby ở huyện Quảng Xương, nước mắm, mắm tôm, mắm tép ở huyện Hoằng Hóa. 8 sản phẩm đạt chứng nhận tiêu chuẩn 3 sao gồm rượu Chine và mắm tôm Hòa Hải ở huyện Hậu Lộc, bánh gai Lâm Thắm, kẹo lạc và kẹo gạo lứt Đức Giang.
Thọ Xuân, trứng sạch Hiền Nhuần ở Đông Sơn, tinh dầu sả chanh ở Thạch Thành và rượu sâm báo ở huyện Vĩnh Lộc.
Các sản phẩm nói trên được tỉnh Thanh Hóa cấp chứng nhận, được hỗ trợ phát triển sản phẩm, sử dụng biểu trưng của chương trình OCOP với thứ hạng sao in trên bao bì sản phẩm. Tuy nhiên cũng sẽ phải chịu sự kiểm tra đột xuất định kỳ và xử lý khi có vi phạm xảy ra. Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành kiểm tra các chợ hoa Tết Canh Tý năm 2020 và kiểm tra.

các sản phẩm nói trên được tỉnh thanh hóa cấp chứng nhận được hỗ trợ phát triển sản phẩm tuy nhiên cũng sẽ phải chịu sự kiểm tra đột xuất định kỳ